Cuốn sách Di sản văn hóa phi vật thể Hà Nội trong đời sống đương đại giới thiệu về 24 di sản cần ưu tiên bảo vệ của Hà Nội.
Chính thức ra mắt tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Cuốn sách là sản phẩm của dự án xuất bản sách về di sản văn hóa phi vật thể Việt Nam.
Hỗ trợ nghiên cứu chuyên sâu về các di sản văn hóa phi vật thể của các quốc gia khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Của Trung tâm Thông tin và Mạng lưới Quốc tế về Di sản Văn hóa Phi vật thể khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Dưới sự bảo trợ của UNESCO.
Theo đó, nội dung cuốn sách được lấy ý tưởng và xây dựng dựa trên kết quả kiểm kê di sản phi vật thể Hà Nội từ năm 2013 đến năm 2015.
Với 22 bài viết, hơn 100 ảnh minh họa giới thiệu về 24 di sản.
Đại diện cho các lĩnh vực như ngữ văn dân gian, nghệ thuật trình diễn dân gian, lễ hội truyền thống.
Đây cũng là công trình nghiên cứu sâu 24 di sản đầu tiên trong danh mục các di sản cần ưu tiên bảo vệ của Hà Nội.
Từ đó nhận diện chủ thể, giá trị cho đến những cơ hội, thách thức và biện pháp bảo vệ di sản.
Theo kế hoạch, sách sẽ được gửi đến cộng đồng chủ thể văn hóa, các thư viện, trung tâm nghiên cứu và trường học.